Xác định xây dựng nông thôn mới là một trong những động lực quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội tại nông thôn.
Do đó, ngay từ khi bắt tay vào thực hiện xây dựng nông thôn mới, tỉnh Hưng Yên đã xác định vai trò chủ thể của người dân.
Là điều kiện tiên quyết để thực hiện thành công chương trình.
Các thiết chế hạ tầng đều được thực hiện nhằm mục đích nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của người dân.
Xác định xây dựng nông thôn mới chỉ có điểm đầu, không có điểm kết.
Do đó, ngay sau khi về đích nông thôn mới vào năm 2019, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã bắt tay ngay.
Và thực hiện việc nâng cao các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới và tiến đến là huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong đó, giải pháp của huyện đưa ra đó chính là phát huy vai trò chủ thể của người dân.
Tất cả những thiết chế, hạ tầng nông nghiệp nông thôn đều nhằm mục đích duy nhất.
Đó chính là để nâng cao chất lượng số của người dân khu vực nông thôn.
Ở đây thì người dân sẽ thực sự là người làm chủ cái chương trình này.
Được hưởng lợi trực tiếp từ chương trình này và người dân hết sức là đồng tình ủng hộ.
Với sự tuyên truyền, vận động, người dân đã tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới.
Người dân đã thực sự làm chủ thể của chương trình bằng sự đóng góp tiền của.
Ngày công lao động, hiến đất làm đường.
Đến nay, hệ thống hạ tầng nông thôn đã được cải tạo khang trang.
Các tuyến đường đều đã được cứng hóa, đảm bảo cho người dân đi lại thuận tiện để thông thương phát triển kinh tế. Mở những cái con đường này mà nhà nước mà quan tâm đến nhân dân như này, đi lại là thứ nhất là xe cộ xuống là nó tiện được ruộng, nó rất là dễ dàng khi mình từ cái vận chuyển.
Đến nay, Hưng Yên là một trong 8 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm huyện, thành phố được chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Từ đó, Hưng Yên đã, đang và sẽ phấn đấu xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu trong thời gian tới.

Nâng cao chất lượng các tiêu chí, dần hướng tới mô hình nông thôn mới kiểu mẫu.
Đã thực sự.
Tạo ra sức lan tỏa và mang lại hiệu quả thiết thực cho người dân nơi đây.